Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Văn Phi là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại Phượng Phi, trú tại phường Phước Bình, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước về tội buôn lậu.
Từ ngày 26 tháng 6 năm 2020 đến ngày 5 tháng 9 năm 2020, Hoàng Văn Phi đã sử dụng tư cách pháp nhân công ty để nhập khẩu hơn 1.000 tấn hạt điều khô nguyên vỏ có xuất xứ từ các nước châu Phi với tổng giá trị hàng hóa là hơn 25,4 tỷ đồng.
Khi được Chi cục Hải quan Chơn Thành cho thông quan, Hoàng Văn Phi đã vận chuyển toàn bộ số hàng về kho của công ty để bảo quản.
Trong quá trình sản xuất, xuất khẩu từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 11 năm 2021.
Phi đã sản xuất chế biến
Năm tấn hạt điều, được 53 tấn điều nhân xuất khẩu sang Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Số hạt điều còn lại là hơn 834 tấn, trị giá hơn 19 tỷ đồng.
Phi đã tự ý tiêu thụ bằng cách bán cho một số khách hàng trong và ngoài tỉnh Bình Phước mà không khai báo với cơ quan hải quan theo quy định.
Hành vi của Hoàng Văn Phi đã phạm vào tội buôn lậu.